Bộ Giao thông Vận tải vừa ban hành thông tư số 38, sửa đổi, bổ sung một số điều thông tư số 12 về đào tạo, sát hạch, cấp giấy phép lái xe cơ giới đường bộ.
Theo đó, việc đào tạo và cấp giấy phép lái xe ô tô sẽ có nhiều sự thay đổi so với hiện tại.
Cụ thể, trong một khóa học, mỗi học viên sẽ được đào tạo tất cả các phần sau: phần lý thuyết, phần học đạo đức người lái xe.
Phần học cấu tạo sửa chữa xe cơ bản, phần học thực hành trên sa hình, phần học lái xe trên đường trường.
Tất cả tổng cộng phải đạt trên 100 giờ học. Chi phí đào tạo lái xe cũng sẽ tăng theo.
Ước tính đối với chi phí đào tạo lái xe ô tô hạng B2 sẽ có mức tối thiểu từ 15 đến 20 triệu đồng, tức tăng khoảng gấp 2 đến 3 lần so với thời điểm hiện tại.
Ngoài ra, kể từ ngày 1 tháng 5 năm 2020, tất cả các trung tâm, cơ sở đào tạo lái xe ô tô trên cả nước sẽ phải triển khai lắp đặt toàn bộ ứng dụng công nghệ nhận dạng học viên.
Trên các xe ô tô tập lái cũng sẽ đều được lắp đặt thiết bị giám sát thời gian và hành trình để quản lý.
Và theo dõi việc thực hành của học viên xuyên suốt thời gian tham gia đào tạo và sát hạch bằng lái ô tô.